Kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật ngày 8 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin đến từ Đồng Nai. Thưa quý vị, mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã mở rộng điều tra vụ băng nhóm bảo kê và tiến hành bắt khẩn cấp khám xét nơi ở của nghi phạm Nguyễn Quốc Tuấn, có biệt danh là Tuấn Cá, là chồng của Lý Thị.
Loan, đối tượng cầm đầu băng nhóm bảo kê khu vực khu công nghiệp Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu vừa mới bị bắt. Sau khi mở rộng vụ án, Lý Thị Loan hay còn gọi là Loan Cá cầm đầu băng nhóm bảo kê đe dọa, cưỡng đoạt thu tiền của hàng trăm tiểu thương ở khu công nghiệp Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, công an đã bắt chồng của Loan là Nguyễn Quốc Tuấn, biệt danh Tuấn Cá. Tuấn được xác định là đối tượng do vợ mình, tức Lý Thị Loan, giao việc thu tiền bảo kê của nhiều tiểu thương khu vực trước cổng chợ Hóa An, thành phố Biên Hòa, gần công ty Pouchen Việt Nam.
Còn băng nhóm bảo kê do Loan cầm đầu thì ở khu vực khu công nghiệp Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Khám xét nhà riêng tại phường Hóa An, công an đã thu giữ tại nhà Tuấn Cá nhiều sổ sách tài liệu liên quan đến việc thu tiền và nhiều phơi đề.
Như vậy cho đến nay, sau 3 ngày ra quân triệt phá băng nhóm bảo kê do Loan Cá cầm đầu, Công an Đồng Nai đã bắt giữ 11 đối tượng trong băng nhóm bảo kê này.
Còn tại Hải Dương vừa xảy ra một vụ giải quyết mâu thuẫn bằng súng và dao khiến một người bị trọng thương.
Hai đối tượng là Trần Đức Thanh và Nguyễn Huy Đức, cả hai đều trú tại xã Nam Hồng, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Cùng hai đối tượng khác trong nhóm đã bị tạm giữ để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Vào khoảng h 35 phút ngày 1 tháng 5, tại quán ăn đêm của anh Trần Đức Minh ở thị trấn Nam Sách.
Nhóm của Thanh và Đức đã xảy ra mâu thuẫn với anh Ngô Đức Mạnh và Ngô Duy Trọng đều ở xã Đồng Lạc, huyện Nam Sách.
Nhóm của Thanh và Đức đã ra về lấy hai khẩu súng và một dao tự chế đến gặp anh Mạnh và Trọng trong quán ăn.
Trong khi Đức và Mạnh đang giằng co nhau, Thanh đã đạp anh Mạnh ngã xuống nhà vệ sinh.
Rồi dùng súng bắn đạn hoa cải bắn vào người anh Mạnh khiến anh Mạnh bị trọng thương phải đi bệnh viện cấp cứu.
Sau khi gây án, nhóm của Thanh và Đức đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau đó đến ngày 3 tháng 5, nhóm của Thanh và Đức đã đến công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đầu thú.
Trước thông tin người dân phản ánh về tình trạng người đi đường bị những vết thương như đạn bắn.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã vào cuộc xác minh và đã bắt giữ thủ phạm.
Đối tượng được xác định là Vũ Tuấn Dũng có tàng trữ và sử dụng súng tự chế gây thương tích cho người đi đường.
Trong ngày 29 tháng 4 và ngày 5 tháng 5 tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Ông Nguyễn Minh Hải, trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Mấy ngày nay cảm thấy bất an vì thông tin có kẻ dùng súng tự chế đứng từ trên tầng cao bắn người đi đường bị thương.
Theo ông Hải, mấy tháng trước ông đã nghe thấy tiếng động lạ như đá ném vào nhà, nhưng không ngờ đó là tiếng đạn súng.
ông nguyễn minh hải chủ tài phường trung hòa quận cầu giấy hà nội
Từ tòa 17 T10 trên đường Nguyễn Thị Định, phường Trung Hòa, công an quận đã báo lên công an thành phố Hà Nội.
Và tiến hành kiểm tra hành chính, rà soát từng nhân thân các hộ trong tòa nhà để sàng lọc đối tượng liên quan.
Qua đó đã xác định đối tượng Vũ Tuấn Dũng tại phòng 1410 tòa 17 T10 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra đã phát hiện đối tượng có tàng trữ và sử dụng súng tự chế gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an quận đã báo cáo với đồng chí Đại tá Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc, Thủ trưởng cơ quan điều tra.
Đồng chí đại tá đã chỉ đạo phòng hình sự phối hợp với công an quận Cầu Giấy.
Truy bắt ngay các đối tượng và bước đầu thì các đối tượng đã nhận là dùng súng bắn ở từ tầng 14 của tòa nhà T17.
Hiện nay là đã xác định được 3 người bị hại.
Lãnh đạo công an quận Cầu Giấy cũng cho biết, thời gian tới sẽ rà soát, lập danh sách các đối tượng có tiền án tiền sự.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Trong đó có cả súng tự chế để có biện pháp quản lý, đấu tranh và ngăn chặn.
Chỉ vì nghi vợ ngoại tình mà Lê Văn Lem, 40 tuổi, trú tại xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Mỗi khi uống rượu về là đánh đập, hành hạ người vợ.
Và mới đây trong cơn say rượu, máu ghen lại nổi lên, y đã ra tay chém vợ mình gây thương tích hơn 50%.
sáng nay ngày tám tháng năm năm hai nghìn mười chín
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Lê Văn Lem về tội cố ý gây thương tích.
Mặc dù đã là vợ chồng nhiều năm nhưng bản tính của Lem hay ghen tuông vô cớ.
Thường uống bia rượu sau đó về nhà mạt sát và đánh đập vợ con.
Ngày 24 tháng 2, sau khi nhậu với bạn bè xong, Lem đến nhà mẹ vợ.
Tại đây y gặp vợ là chị Nguyễn Thị Vân, do ghen tuông nên cả hai xảy ra cự cãi.
Trong lúc tức giận, Lem dùng dao đâm chị Vân nhiều nhát trên người và cổ rồi bỏ trốn.
Đến ngày 16 tháng 4 năm 2020, biết không trốn tránh được sự trừng phạt của pháp luật nên Lem mới ra đầu thú.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật mà Lem gây ra cho vợ mình là.
53%. 12 đối tượng tổ chức đánh bạc tại khu vực ấp An Phú, xã An Hòa vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang bắt giữ, thu gần 100 triệu đồng tiền mặt.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại bãi đất trống phía sau nhà bà Nguyễn Thị Rơi.
Trú tại ấp An Phú, xã An Hóa.
Huyện Châu Thành có một nhóm đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Lực lượng hình sự công an huyện Châu Thành đã tiến hành triệt phá. Do sới bạc được các đối tượng thuê người canh đường nhiều lớp.
Khi lực lượng tiếp cận thì một số đối tượng phát hiện đã kịp thời tẩu thoát.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt quả tang 12 đối tượng liên quan, thu giữ 5 xe máy và gần 100 triệu đồng tiền mặt.
Ngang nhiên cẩu trộm xe ô tô cũ để bán lấy tiền tiêu xài.
Sau ba vụ chót lọt thì đối tượng đã bị.
Nạn nhân phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ, Hà Nội vừa ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Đại Hoàng, 31 tuổi, trú tại Ba Đình, Hà Nội về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Đại Hoàng có hộ khẩu thường trú tại phường Cống Vị, quận Ba Đình, Hà Nội.
Do không có công ăn việc làm, Hoàng đã nảy sinh ý đồ trộm cắp các xe ô tô cũ để lâu ở đường.
Những xe này không có người trông giữ.
Hoàng sẽ thuê xe cẩu, ngang nhiên cẩu những chiếc xe này cho cửa hàng sắt vụn quen biết trên địa bàn huyện Đông Anh.
Với giá từ 4 đến 5 triệu đồng. Đầu tiên là em mua một chiếc xe ở trên Haluty, thì chủ xe bảo là cứ chuyển tiền vào qua tài khoản rồi cứ đến mà lấy. Thì em chuyển tiền qua tài khoản thì đến lúc em đến lấy thì cũng.

Điều đáng nói, để đối tượng thực hiện được hành vi, trước hết đó là sự chủ quan của chính bản thân chủ phương tiện. Thì bị hại khi mà đỗ xe ở trên các vỉa hè trên tuyến phố lớn đấy, thì khi mà phát hiện mất tài sản thì bị hại thường là nghĩ rằng là có thẩm quyền là đi kiểm tra.
Phát hiện như thế thì tạm giữ để và bị hại ý thức là suy nghĩ là dò hỏi, tìm hiểu xem mà cơ quan đơn vị nào đó đã thu giữ mà không có ý thức là đi trình báo cơ quan công an ngay.
Nên là trong quá trình điều tra là nó xảy ra một khoảng thời gian dài, nó gây khó khăn trong quá trình điều tra trong việc đấy.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ 3 vụ trộm xe đối tượng thực hiện với thủ đoạn này.
Định giá sơ bộ ba chiếc xe khoảng 100 triệu đồng.
Cơ quan công an đề nghị ai là bị hại của những vụ trộm xe tương tự.
Xin đến đội cảnh sát hình sự công an quận Tây Hồ, Hà Nội để trình báo.
Tiếp theo sẽ là các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội bắt, giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Đối tượng Nguyễn Đình Bộ sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn Khơ Đa, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Tiềm Lệ Linh sinh năm 1978, người nước ngoài.
Và đối tượng Hoàng Văn Lâm, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 183 khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu.
lệnh truy nã do truyền hình công an nhân dân và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện